Tặng, truyền vào bệnh nhân qua đường truyền máu. Tiến sĩ Thomas Bronstein giải thích, Merson Cure là loại thuốc được tạo ra từ các tế bào sống. Các tế bào được truyền vào cơ thể bệnh nhân và một khi nó đến phổi, chúng sẽ lấp đầy chỗ bị viêm, tiết ra những phân tử hợp chất làm giúp dịu tình trạng viêm.
Theo ông Tomer, ngoài việc giúp giảm viêm phổi và phù nề, bệnh nhân cũng dễ thở hơn nhờ dùng thuốc.
Song song đó, các tế bào cải thiện tình trạng viêm nhiễm, ngăn ngừa xảy ra cơn bão cytokine, từ đó giúp giảm nguy cơ tử vong của F0.
Sau kết quả của thử nghiệm lâm sàng giai đoạn 2.
Tiến sĩ Tomer Bronstein cho biết Bonus Bio Group đang nộp đơn xin phê duyệt khẩn cấp hoàn toàn thuốc này tại Israel và tiếp tục giai đoạn 2.
Chúng tôi hy vọng sau khi được chấp thuận ở Israel, nó sẽ được Mỹ và châu Âu phê duyệt, vị chuyên gia nói thêm.
Giám đốc điều hành Bonus Bio Group Sy Mereski trả lời phỏng vấn của Fox News rằng.
Tôi rất vui vì trong vòng chưa đầy 18 tháng, chúng tôi đã phát triển ra một liệu pháp mới cho tất cả bệnh nhân COVID-19 nguy kịch.
Mà trước đó chưa từng có giải pháp nào.
Thuốc Mesencure đã được thử nghiệm thành công ở động vật.
Sau đó vào tháng 5, chính phủ Israel bật đèn xanh cho thuốc này thử nghiệm lâm sàng trên người.
Thử nghiệm lâm sàng giai đoạn 1 thực hiện trên 10 F trong độ tuổi từ 45 đến 75 tuổi.
Tất cả đều trong tình trạng nguy kịch, 90% trong số này mắc các bệnh lý nền.
Dữ liệu cho thấy thuốc giảm 40% tình trạng viêm phổi sau khi điều trị, từ 55% xuống 15%.
Khi xem xét phim chụp X quang phổi.
Kết quả này có được chỉ sau 5 ngày các F0 điều trị bằng thuốc.
Sau một tháng, tình trạng viêm phổi của họ chỉ còn 1/8.
Ngoài ra, chức năng hô hấp của các bệnh nhân cũng được cải thiện đáng kể.
Độ bão hòa oxy trong máu tăng lên 95% và hoạt động ở phổi gần như trở lại hoàn toàn bình thường chỉ sau một tháng.
Theo ông Mareski, phổi của F0 được điều trị về trạng thái gần như một lá phổi khỏe mạnh ở người bình thường.
Hiện nay ở Israel, nếu chưa tiêm liều thứ ba, người dân sẽ được xem là chưa tiêm đầy đủ.
Dữ liệu của nước này cho thấy người trên 60 tuổi nhập viện do nhiễm COVID-19 nặng đã tiêm hai mũi.
Cao gấp 4 lần người đã tiêm 3 mũi.
Israel là quốc gia đi trước thế giới trong việc triển khai tiêm vaccine ngừa COVID-19.
Bài học và dữ liệu rút ra từ Israel luôn được các nước xem xét cân nhắc.
Vào cuối tháng 7 năm 2021, Israel triển khai tiêm liều vaccine tăng cường.
Mũi ba cho người trên 60 tuổi.
Và một tháng sau, tất cả mọi người dân từ 16 tuổi trở lên nếu đã tiêm mũi thứ hai được 5 tháng.
Đều đủ điều kiện tiêm liều vaccine tăng cường.
Đến nay, sau hơn 3 tháng triển khai, dữ liệu cho thấy vaccine tăng cường giúp Israel giảm.
Số ca nhiễm trong làn sóng dịch thứ tư vào tháng 8, tháng 9 năm nay.
Vào lúc cao điểm, Israel ghi nhận khoảng 8.000 ca nhiễm mới mỗi ngày và hơn 500 người cần nhập viện.
Hiện nay, số ca nhiễm trung bình trong 7 ngày ở nước này dao động ở mức 400.
Và khoảng 129 người nhập viện.
Dữ liệu cho thấy sự khác biệt rõ ràng giữa người chưa tiêm vaccine.
Người đã tiêm hai mũi và người tiêm ba mũi.
Trong 7 tháng qua, hơn 75% ca dương tính ở Israel là người chưa tiêm.
Sự khác biệt còn rõ hơn ở những người nhập viện.
Trong tháng 10 năm 2021, tỷ lệ nhập viện ở người trên 60 tuổi mới tiêm hai mũi vaccine cao gấp 5 lần.
So với người đã tiêm ba mũi.
Hiện nay mặc dù số ca nhiễm giảm đi, sự khác biệt vẫn rõ ràng.
Trong ngày Chủ nhật 21 tháng 11 vừa qua, theo Bộ Y tế Israel.
Số người trên 60 tuổi nhập viện với tình trạng nặng chỉ tiêm hai liều vaccine.
Đã cao gấp 4 lần so với những người đã tiêm ba liều.
Bác sĩ Anthony Fauci, giám đốc Viện Dị ứng và Bệnh truyền nhiễm Quốc gia Mỹ NIAID.
Vừa dẫn lại dữ liệu này và cho biết ông ủng hộ việc sớm khuyến cáo mọi người.
Tiêm mũi tăng cường ngay khi đủ điều kiện.
Tuy nhiên, theo CNN, tình hình cũng không hoàn toàn tốt đẹp ở Israel, mặc dù.
Ca nhiễm giảm từ tháng 9 năm 2021, nhưng đà giảm này đang chững lại.
Israel đã phát động chiến dịch tiêm chủng toàn quốc cho trẻ em từ 5 đến 11 tuổi.
Với hy vọng kiểm soát sự lây lan dịch bệnh ở trẻ em.
Thủ tướng Israel Naftali Bennett đã cho con trai 9 tuổi của mình tiêm vaccine ngừa COVID-19.
Trong nỗ lực vận động trẻ em từ 5 đến 12 tuổi nước này khẩn trương tiêm phòng.
Ông Bennett cảnh báo về một làn sóng lây nhiễm ở trẻ em khi thời gian qua.
1/3 số ca nhiễm mới tại Israel là trẻ em từ 0 đến 9 tuổi.
Và gần 1 phần ba khác là từ 10 đến 19 tuổi.
Thủ tướng Israel Naftali Bennett nói rằng.
Tôi kêu gọi các bậc cha mẹ hãy tiêm phòng vaccine ngừa COVID-19 cho con cái của mình.
Điều đó là an toàn cho con cái của chúng ta và sẽ bảo vệ cho con cái của chúng ta an toàn.
Quốc gia gần 10 triệu dân Israel có trung bình khoảng gần 500 ca nhiễm mới mỗi ngày.
Trong những tuần qua.
Trong số ca nhiễm mới thì 76% nằm trong nhóm chưa tiêm vaccine.
Chủ yếu là trẻ em, khoảng 12% nằm trong nhóm đã tiêm vaccine cách đây 6 tháng.
Giới chức Israel cho biết, những đợt cao trào dịch nhằm vào trẻ em đã được nước này dự báo.
Và thậm chí được chuẩn bị ngay từ khi tình hình dịch còn đang ở giai đoạn khả quan nhất.
Những chiến dịch kêu gọi vận động trẻ em đi tiêm vaccine đang được xem là trọng tâm.
Trong chiến lược đối phó với COVID-19 thời gian tới của Israel.
Thưa quý vị, một loại thuốc giúp 94% F0 nguy kịch sống sót.
Là điều mà tất cả chúng ta đều hy vọng ngay lúc này.
Tuy nhiên, trước khi loại thuốc này được chính thức công nhận,
Việc tuân thủ thông điệp 5K của Bộ Y tế, khẩu trang, khử khuẩn, khoảng cách.
Không tập trung, khai báo y tế vẫn là điều vô cùng cần thiết.
Những thông tin cập nhật mới nhất sẽ được tiếp tục gửi đến quý vị trong những bản tin tiếp theo.
Còn bây giờ xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại.